Sau 3 năm xây dựng, đường phía Tây tỉnh Bình Định đoạn từ nút giao Long Vân, thành phố Quy Nhơn đến khu vực dự án Becamex Bình Dương thuộc xã Cam Vinh, huyện Vân Canh đã hoàn thành.
Đây là một trong hai công trình giao thông trọng điểm được đưa vào sử dụng đúng dịp kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng tỉnh Bình Định.
Dự án đường phía Tây tỉnh có chiều dài toàn tuyến là 13,78 km, vận tốc thiết kế là 60 đến 80 km một giờ.
Dự án gồm 6 làn xe, là một trong những dự án giao thông trọng điểm của tỉnh Bình Định giai đoạn hai nghìn.
Đường Tây Tỉnh được chọn là công trình chào mừng kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng Bình Định.
Khi dự án khởi công, Bình Định gặp rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, với quyết tâm cao độ, huy động mọi nguồn lực, sau hơn 3 năm khẩn trương thi công, dự án đã hoàn thành theo đúng kế hoạch đề ra.
Đây là dự án được kỳ vọng mang lại diện mạo mới cho Bình Định. Giao thông đi trước mở đường nó có ý nghĩa rất là quan trọng cho không những là cái dự án này mà còn cho tất cả các tỉnh, không những tỉnh Bình Định, các tỉnh mà đầu tư cơ sở hạ tầng giao thông đồng bộ thì đi đôi đó là phát triển kinh tế sẽ đi theo.
Đường Tây Tỉnh là tuyến đường huyết mạch kết nối vùng kinh tế phía Tây Bình Định với các khu công nghiệp Nam Phú Tài.
Khu công nghiệp Long Mỹ, khu công nghiệp đô thị dịch vụ Becamex Bình Định và khu đô thị mới Long Vân với thành phố Quy Nhơn.
Việc khẩn trương xây dựng hoàn thành đưa công trình quan trọng này vào sử dụng đúng dịp kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng.
Đã cho thấy nỗ lực của tỉnh Bình Định trong cải thiện hạ tầng giao thông, hoàn thiện mạng lưới giao thông đường bộ.
Nhằm thu hút đầu tư, góp phần tạo động lực phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Bình Định.